Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hà Tiên tổ chức tăng cường kiểm soát chặt chẽ phương tiện.
Qua lại khu vực cửa khẩu, hạn chế người nước ngoài qua biên giới Việt Nam, ngoại trừ công vụ, ngoại giao.
Tại cửa khẩu quốc tế Hà Tiên, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 bố trí cán bộ kiểm dịch y tế.
Trực 24 trên 24 giờ, áp dụng tờ khai y tế đối với tất cả hành khách qua cửa khẩu.
Thực hiện các biện pháp kiểm dịch y tế theo quy định, đồng thời các lực lượng tại cửa khẩu phân luồng kiểm tra y tế.
Đo thân nhiệt của những người nhập cảnh. Để bảo đảm an toàn, các chiến sĩ tại cửa khẩu thực hiện nhiều biện pháp.
Như đeo khẩu trang, dùng nước rửa tay và tuyên truyền để người dân nắm bắt tình hình dịch bệnh nguy hiểm.